Hoạt động xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU đã tăng trưởng khoảng 10% so với cùng thời điểm tháng trước.
Điều này được nhận định là do hiệu ứng tích cực của Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, số lượng đơn hàng tính riêng tại thị trường châu Âu.
Từ đầu tháng 8 đến nay đã tăng khoảng 10% so với tháng 7 vừa qua, trong đó mặt hàng tăng tập trung nhiều vào tôm và mực.
Các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản trong nước cũng ghi nhận mức tăng trưởng cả về lượng và giá trị so với cùng thời điểm tháng trước.
Các tín hiệu này chứng tỏ EVFTA đã có những tác động rõ ràng đến tình hình xuất khẩu của Việt Nam.